Sông Cẩm Lệ là nguồn nước thô chính cho nhà máy nước Cầu Đỏ, bảo đảm cung cấp nước sinh hoạt cho thành phố.
Tuy nhiên do độ mặn luôn duy trì ở mức cao, nước thượng nguồn không đủ xả xuống để đẩy mặn.
Vì vậy mà Tổng công ty nước Đà Nẵng đang tính đến phương án ngăn hoàn toàn sông Cẩm Lệ để trữ ngọt.
Để giảm mặn tạm thời, trong quý 1 năm 2020, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã xây dựng hai đập ngăn mặn trên sông Cẩm Lệ.
Tuy nhiên, độ mặn tại cửa thu nhà máy nước Cầu Đỏ vẫn thường xuyên giữ ở mức 1,8 cho đến 2 gam một lít.
Để ngăn mặn triệt để từ biển, công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng tiếp tục khảo sát, nghiên cứu các giải pháp gia cố, chống sạt lở bờ sông nếu có.
Hiện nhu cầu nước sạch vẫn chưa vào lúc cao điểm bởi các hoạt động du lịch đang tạm ngừng do dịch bệnh.
Nhà máy nước Cầu Đỏ đang hòa nước thô lấy từ đập An Trạch với sông Cẩm Lệ để giảm mặn, cơ bản đáp ứng nhu cầu sử dụng nước sinh hoạt của người dân.